Cán bộ, công chức phải xin lỗi tổ chức cá nhân khi giải quyết thủ tục hành chính sai sót, trễ hẹn.
Đó là quy định vừa được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên ban hành nhằm nâng cao chất lượng.
Thái độ phục vụ của cán bộ công chức đối với người dân, doanh nghiệp.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, các trường hợp phải chuyển thư xin lỗi gồm.
Trường hợp đề nghị cá nhân, tổ chức bổ sung hồ sơ sau khi đã phát hành phiếu yêu cầu bổ sung hồ sơ.
Theo danh mục thủ tục hành chính do lỗi của cán bộ công chức tiếp nhận.
Trường hợp đề nghị cá nhân, tổ chức bổ sung hồ sơ sau khi đã tiếp nhận giới hẹn.
Trả hồ sơ do lỗi của công chức, viên chức tiếp nhận.
Trường hợp trả kết quả quá hạn, giải quyết theo quy định do lỗi của công chức viên chức giải quyết hồ sơ.
Và kết quả giải quyết thủ tục hành chính có sự sai sót do lỗi của cơ quan đơn vị.
Sở Nội vụ, Sở Tư pháp và các cơ quan liên quan được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Giao nhiệm vụ theo dõi, kiểm soát, kiểm tra, kiểm soát việc giải quyết thủ tục hành chính.
Và thực hiện xin lỗi khi giải quyết thủ tục hành chính sai sót, trễ hạn tại các cơ quan đơn vị.
Đồng thời, chủ động tham mưu đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh các biện pháp chấn chỉnh xử lý nghiêm.
Các trường hợp giải quyết thủ tục hành chính sai sót, trễ hạn nhưng không thực hiện việc thông tin.
Cũng như không hẹn thời gian trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính lần sau cho tổ chức cá nhân.
Đề xuất xử lý kỷ luật đối với thủ trưởng cơ quan, đơn vị để tình trạng giải quyết thủ tục hành chính.
Sai sót, trễ hạn xảy ra thường xuyên đã được nhắc nhở và yêu cầu khắc phục, nhưng kết quả khắc phục không hiệu quả.